Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên từ hôm nay đến hết ngày mai ngày 5 tháng 12, ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên, khu vực Bắc Tây Nguyên có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Lũ ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên và Bắc Tây Nguyên đang lên nhanh, trong khi trời tiếp tục mưa trong 2 ngày tới, khiến cho nhiều khu vực có nguy cơ bị ngập lụt.
Mưa lớn diện rộng ở các tỉnh Trung Bộ vừa qua khiến lũ trên các sông từ Quảng Ngãi đến Phú Yên và Gia Lai đang dao động ở mức đỉnh.
Cho đến 4 giờ sáng nay, mực nước ở sông Trà Khúc Quảng Ngãi tại trạm Trà Khúc là 5,01 m ở mức báo động 2, sông Vệ Quảng Ngãi tại trạm sông Vệ là 3,89 m, trên báo động 2 là 0,39 m.
Đặc biệt, mực nước sông Côn, Bình Định tại Thạnh Hòa là 8,77 m, trên báo động 3 là 0,77 m, sông Kỳ Lộ, Phú Yên tại Hà Bằng là 10,44 m, trên báo động 3 là 0,94 m. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cảnh báo.
Lũ lớn trên các sông còn tiếp diễn khiến vùng núi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Phú Yên và Gia Lai có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Các tỉnh Bình Định và Phú Yên tiếp tục ngập lụt sâu trên diện rộng.